Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết số 05 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đề cập rõ về việc tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Một trong những yếu tố then chốt để đổi mới mô hình tăng trưởng là phải xác định những việc làm ngay đối với hai thành phần quan trọng của nền kinh tế là doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp nhà nước đã cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước chi phối nhưng vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế trong triển khai, trong việc minh bạch vốn và tài sản.
Doanh nghiệp tư nhân cũng chưa phát huy được vai trò là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Vậy giải pháp nào để triển khai hiệu quả việc thúc đẩy vai trò của doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với chuyên gia kinh tế về vấn đề này. Thưa đồng chí, nghị quyết số 05 NQT.
Của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng đã đề ra những cái chủ trương giải pháp cụ thể. Vậy thì theo đồng chí thì cái việc đổi mới mô hình tăng trưởng này cần được diễn ra như thế nào cho hiệu quả? Nghị quyết hội nghị lần thứ tư khóa 12 đã đề ra cái chủ trương chính sách lớn về đổi mới mô hình tăng trưởng ở Việt Nam. Tuy nhiên, ở đây tôi thấy có một vấn đề là chưa có một khâu đột phá. Đề ra rất rộng, rất nhiều chính sách, chưa có một sự đột phá và chưa hiểu rằng là trong thời gian tới chúng ta sẽ đột phá vào khâu nào để tạo một sự đột phá lớn mạnh mẽ.
Theo tôi, để thực hiện có hai vấn đề cần phải tiếp tục thực hiện.
Cái thứ nhất là phải đổi mới một cách mạnh mẽ tư duy lý luận, nhận thức về mô hình kinh tế thị trường ở Việt Nam.
Mà cái điểm then chốt của cái tư duy lý luận.
Này là đổi mới cái hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đấy là điều rất quan trọng.
Cái điểm thứ hai, nghị quyết đã đề ra rất nhiều lĩnh vực, rất nhiều vấn đề.
Tuy nhiên, chính phủ cần phải tiếp tục triển khai và có những biện pháp rất cụ thể, có những chỉ tiêu rất cụ thể và đề ra những hướng đột phá, có lộ trình rất cụ thể.
Ví dụ đến năm 2020 thì chúng ta sẽ đột phá vào khâu nào.
Chẳng hạn, theo tôi có thể đấy là gì?
Có hai vấn đề đặt ra.
Một là vấn đề giải quyết cái vấn đề của khu vực kinh tế nhà nước, của doanh nghiệp nhà nước.
Thứ hai là phát triển, thúc đẩy một cách thực sự, thực chất phát triển kinh tế tư nhân.
Thưa đồng chí, nghị quyết cũng đã có những cái chỉ đạo về cái việc là cơ cấu lại khối doanh nghiệp nhà nước.
Cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước và minh bạch những thông tin trong quá trình cổ phần hóa.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến đánh giá là việc này vẫn còn triển khai chậm và chưa được hiệu quả.
Như vậy thì theo đồng chí cần làm gì để cái tiến trình này được thúc đẩy hiệu quả hơn ạ?
Một trong những cái việc đầu tiên mà nghị quyết cũng đã nêu rõ rồi nhưng mà chúng ta chưa thực hiện được.
Đó là đối với cần phải xóa bỏ ngay, càng sớm càng tốt.
Cái vai trò của các bộ, ủy ban nhân dân các cấp đối với việc là đại diện chủ sở hữu của doanh nghiệp tại các doanh nghiệp nhà nước.
Để cho doanh nghiệp nhà nước.
Thực sự là các cái con đẻ của các bộ, ngành, ủy ban nhân dân các cấp.
Để họ thực sự hoạt động theo đúng cái quy luật của thị trường, theo đúng cơ chế của thị trường.
Không nên coi định hướng xã hội chủ nghĩa trong nền kinh tế thị trường ở nước ta là phải có doanh nghiệp nhà nước.
Đấy là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là phải xác định rõ phạm vi lĩnh vực hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Doanh nghiệp nhà nước chỉ.
Hoạt động trong những lĩnh vực mà kinh tế tư nhân không thể làm được hoặc họ không muốn làm.
Điểm thứ ba, đối với những doanh nghiệp nhà nước thua lỗ.
Theo tôi là cần phải có chính sách thực hiện rà soát ngay.
Và có thể cho phá sản các doanh nghiệp thua lỗ, dừng ngay các dự án mà nhà nước đã bỏ vốn đầu tư.
Thưa đồng chí, nghị quyết cũng đã xác định là doanh nghiệp là thành phần quan trọng trong tiến trình đổi mới.
Mô hình tăng trưởng và nghị quyết cũng xác định rõ là phải phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân.
Cả về số lượng và chất lượng, thực sự là một động lực quan trọng cho phát triển kinh tế.
Như vậy theo quan điểm của đồng chí thì đối với khối doanh nghiệp tư nhân thì những việc gì là những việc cần phải làm ngay ạ?
Theo chúng tôi là đối với kinh tế tư nhân thì trong điều kiện của nước ta, nhà nước đóng vai trò rất quan trọng.
Nghị quyết cũng đã đề ra là phải phát triển mạnh, xây dựng các cái tập đoàn kinh tế tư nhân đủ mạnh.

Để hình thành những tập đoàn kinh tế tư nhân mạnh.
Bởi vì hiện nay ở nước ta có đến 97% là doanh nghiệp nhỏ và vừa và siêu nhỏ.
Doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp tư nhân không thể tự mình lớn lên được trong cái bối cảnh như hiện nay.
Nếu không có sự hỗ trợ thực sự của nhà nước.
Cảm ơn đồng chí ạ.